Nhân dịp kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 1975, 30 tháng 4.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đi thăm hỏi, tặng quà cho gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Tại hai quận Bình Thủy và Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Tại các điểm đến thăm, đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định Đảng và Nhà nước luôn ghi nhận.
Những cống hiến, hy sinh của các anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh, gia đình có công với cách mạng.
Đồng thời mong rằng các gia đình tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Thực hiện tốt các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tích cực vận động người dân, con cháu trong gia đình tham gia các phong trào thi đua.
Góp sức xây dựng quê hương phát triển.